Cụ thể là một nải như năm ngoái là so ra là cứ mỗi nải là chỉ cỡ 30.000 trên một nải, nhưng bữa nay cũng cỡ 40 đến 50. Tôi thấy chợ năm nay cũng nhộn nhịp hơn năm ngoái nhiều, vì chuối cũng được mùa mà giá cũng cao nên chi bà con cũng thấy nhộn nhịp hơn. Huyện Hướng Hóa là địa phương có diện tích trồng chuối lớn nhất ở tỉnh Quảng Trị với hơn 2.200 héc ta chuyên canh chuối.
Ước tính trong năm 2016, tổng thu nhập từ cây chuối trên địa bàn các xã biên giới của tỉnh Quảng Trị lên đến hơn 450 tỷ đồng.
Đến nay, chuối của huyện Hướng Hóa đã có mặt ở hầu khắp các địa phương trong nước.
Ngoài ra, loại nông sản này còn được xuất khẩu qua thị trường Trung Quốc và gần đây là thị trường Thái Lan.
Cây chuối là một trong những cây chủ lực đem lại cái giá trị thu nhập cao của huyện.
Bây giờ chúng tôi là ổn định khoảng 2.200 hecta chuối ở trong nội địa và cái hướng là bắt đầu tập trung để làm các cái mô hình thâm canh cây chuối và giới thiệu cái thương hiệu cây chuối.
Ngoài cái sản xuất chuối tươi ra thì chúng tôi còn có cái hướng là sản xuất bột chuối, mong muốn là sản xuất cái bột chuối ở trên địa bàn.
Càng gần Tết, giá chuối càng tăng mạnh, khiến không khí chợ chuối náo nhiệt hơn.
Người dân ở đây vô cùng phấn khởi, đặc biệt là đồng bào dân tộc Vân Kiều Paco.
Có điều kiện mua sắm, chuẩn bị đón Tết.
Và có thêm niềm tin vào năm Đinh Dậu 2017, mưa thuận gió hòa, được mùa được giá, đời sống ấm no sung túc hơn.
Để có thêm cơ sở tham khảo vận dụng trong dạy học và ôn tập.
Vừa qua, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố đề thi thử nghiệm kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2017 gồm 14 môn.
Đa số các môn thi đều áp dụng hình thức thi trắc nghiệm khách quan, trừ môn ngữ văn.
Theo nhiều giáo viên thì so với đề thi thử công bố lần đầu.
Đề thi các môn lần này sát hơn và kiến thức đáp ứng được cả bốn mức độ là nhận biết, thông hiểu, vận dụng và nâng cao.
Đây là lần thứ hai Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố bộ đề thi thử nghiệm.
Điều này không chỉ giúp cho học sinh nắm bắt được nội dung kiến thức của đề thi.
Có hướng ôn tập tốt hơn mà còn giúp giáo viên có được định hướng rõ ràng hơn trong việc xây dựng bộ đề thi trắc nghiệm cho học sinh. Thi trắc nghiệm.
Và ra đề thi trắc nghiệm khó hơn nhiều mới ra với đề thi tự luận. Đấy. Vì thế họ cần có một cái mẫu để họ biết, họ theo.
Và học sinh cũng biết như thế để tự đánh giá năng lực của mình, để nó có thể cố gắng học tốt hơn.
Nhận định về bộ đề thi thử nghiệm, nhiều giáo viên cho rằng kiến thức tập trung hoàn toàn ở lớp 12.
Với môn toán, được nhiều giáo viên đánh giá là khá hay và phân loại tốt.
Giữ nguyên cấu trúc như đề minh họa trước đó.
Tuy nhiên, đề chưa phân bổ kiến thức đều trong chương trình học sinh được học.
Trong khi đề môn hóa lại khá cơ bản, đề dễ và nhẹ nhàng hơn nhiều so với các đề thi trước đây.
Đề thi bài thi tổ hợp xã hội được nhận định là vừa sức.
Học sinh chỉ cần nắm kiến thức cơ bản là sẽ làm hết được 50 câu trong thời gian quy định mà không quá áp lực.
Tương tự, đề thử nghiệm địa lý cũng được giáo viên đánh giá khá vừa sức, không có câu hỏi đánh đố.
Trong khi đó, môn giáo dục công dân lại được nhiều giáo viên chia sẻ, câu hỏi dài và có nhiều câu hỏi gây nhiễu.
Có những câu hóc búa.
Có những câu làm khó học sinh hơn.
Thứ hai nữa là đề lần này có vẻ khá nhiều những câu tình huống vận dụng.
Trong đó có những cái câu tình huống vận dụng mà cái nội dung của nó có vẻ hơi dài.
Ví dụ như câu 22 thực sự là đọc.
Phải đọc đến như chúng tôi cũng phải đọc rất kỹ, đọc rất lâu.
Đọc lượt 1, lượt 2 và thậm chí lượt 3.
theo đại diện bộ giáo dục
Bộ Giáo dục và Đào tạo, bộ đề thi thử nghiệm là tài liệu quan trọng để học sinh nghiên cứu và có định hướng ôn tập cho phù hợp.
Quan trọng nhất là các em phải nắm thật chắc chuẩn kiến thức trong chương trình lớp 12.
Không nên sa đà vào luyện thi hay tìm các tài liệu chưa được kiểm chứng ở trên mạng.
Ví dụ đối với những cái môn tự nhiên thì phải là tính toán, đặt bút tính toán, bấm máy tính, vân vân thì mới ra được kết quả.
Còn những cái môn xã hội thì là các em phải là tư duy, đọc kỹ đề bài và tư duy.
Thì trắc nghiệm nó chỉ khác với tự luận ở chỗ là các em được đưa ra đáp án để các em có quyền lựa chọn.
Còn tự luận thì em cũng tư duy từng đấy bước và em viết ra thôi. Đấy.
Chính vì thế để học tốt thì đầu tiên quan trọng nhất đối với các em thì tôi khuyên các em là phải ôn tập thật tốt.
Kiến thức cơ bản trong sách giáo khoa của lớp 12.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho biết cuối tháng 5 sẽ công bố thêm bộ đề thi mẫu lần ba.
Để giúp học sinh tiếp tục được thử sức, tiếp cận đề thi hoàn chỉnh.
Tuy nhiên, bộ đề thi này vẫn bám sát theo ma trận đề thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Đã được xây dựng phù hợp với hình thức thi theo bài đã công bố trong phương án thi.
Theo hướng tiếp tục thực hiện đánh giá năng lực người học, tăng mức yêu cầu vận dụng kiến thức.
Các câu hỏi mở, giảm yêu cầu thuộc lòng, ghi nhớ máy móc hay trả lời theo khuôn mẫu có sẵn.
Bảo đảm phân hóa kết quả thi để vừa đáp ứng yêu cầu xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Vừa dùng để xét tuyển sinh đại học cao đẳng.
Chào mừng kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và chào đón năm mới Đinh Dậu 2013.
Ủy ban nhân dân thành phố Huế đã tổ chức khai mạc Hội Vui Xuân Đinh Dậu 2013.
Hội Vui Xuân 2017 tại Huế được tổ chức từ ngày 27 tháng Chạp đến mùng 5 Tết Đinh Dậu.
Để chuẩn bị cho hoạt động này.
Thành phố Huế đã tổ chức chợ hoa xuân tại Phu Văn Lâu, trang trí hoa tại các trục đường chính của thành phố.
Và công viên hoa được bố trí sắp đặt trên một không gian trải dài từ cầu Phú Xuân đến Bảo tàng Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhân dịp này, hơn 853 các loại hoa lá, đá cảnh nghệ thuật, non bộ thư pháp, chạm khắc trên gỗ cây kiểng của các nghệ nhân.
Các hội sinh vật cảnh trên địa bàn thành phố và các tỉnh thành bạn được trưng bày tại không gian Hội Vui Xuân 2017.
Những ngày cuối năm, phố Ông Đồ tại nhà văn hóa thanh niên.
Trở nên nhộn nhịp hơn khi lượng du khách đến thưởng ngoạn và du xuân và sắm cho mình những câu đối.
Nơi đây từ lâu đã trở thành nét văn hóa độc đáo, không thể thiếu trong những dịp Tết đến ở thành phố Hồ Chí Minh.
Năm nay lượng ông đồ xuống phố cho chữ đông hơn những năm trước và được lựa chọn kỹ càng.
Những người đi xin chữ, người trung niên dường như thích xin chữ những ông đồ lớn tuổi.
Trong khi đó, khách du xuân trẻ thì thích những ông đồ trẻ hơn bởi những nét bút phóng khoáng trẻ trung.
Thậm chí có thể viết thư pháp bằng tiếng nước ngoài, viết lên gỗ, đá hoặc các chất liệu khác tùy theo ý thích. Phố Ông Đồ thì mỗi năm mỗi khác, nhưng mà em thấy năm nay thì không gian của mình nó rất là hoành tráng và đặc biệt là có rất là nhiều lồng đèn treo, bên cạnh đó là có vườn mai, vườn đào và hình ảnh những ông đồ ngồi viết chữ. Thì năm nay những ông đồ được chọn lọc cho nên là tất cả ông đồ đã được trang trí những cái gian hàng rất là.
Phương tiện bày tỏ tâm thức của con người. Vì thế mà khi họ đến với phố Ông Đồ là họ bày tỏ tâm nguyện của họ.
Thì mỗi người khách, đối với những người lớn tuổi thì họ thường chọn cái chữ bình an.
Có chữ tâm phúc an khang hoặc là chữ đức để họ đem về cho gia đình.
Lợi thế nằm ngay trung tâm, nơi có lượng khách đông đúc nên phố Ông Đồ được trang hoàng quy mô.
Lộng lẫy hơn những năm trước bởi sắc vàng của hoa mai và các màu sắc khác của cỏ cây hoa lá.
Các gian hàng được đầu tư kỹ hơn từ trang phục đến chất liệu.
Màu sắc để viết thư pháp, trưng bày đẹp khiến khách tham quan không khỏi rộn rã trong lòng khi hòa mình vào giữa hương xuân.
Hàng năm thì anh thấy cái phố này nó hình thành lên, nó cũng có những cái nét văn hóa riêng của nó cho đặc thù của thành phố mình.
Thứ nhất là cái không khí ngày xuân. Cái thứ hai nữa là anh thấy trở thành cái nét truyền thống rồi.
Phố Ông Đồ năm nay là trang trí rất là đẹp, đẹp hơn những năm trước rất là nhiều.
Năm nay ở đây có rất.
Bạn trẻ đến đây để chụp hình và đến đây để xin chữ.
Có rất nhiều gia đình dắt con em đến đây để vui chơi.
Phố Ông Đồ thu hút được một lượng khách đáng kể.
Họ đến đây không chỉ mua những câu chữ thư pháp chúc tụng, câu danh ngôn tặng cho bạn bè, người thân.
Mà còn được tận hưởng không khí Tết mỗi độ xuân về Tết đến.
Đó là một nét văn hóa đẹp ở một thành phố năng động hiện đại.
Nhưng vẫn giữ được nét văn hóa truyền thống của người xưa để lại.
Trong phần tin quốc tế, hòa đàm về Syria ra tuyên bố chung về cơ chế kiểm soát thực thi lệnh ngừng bắn.
Quốc hội Anh sẽ phê chuẩn quá trình khởi động Brexit.
Ba nước bảo trợ gồm Nga, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ đã ra tuyên bố chung về cơ chế kiểm soát thực thi lệnh ngừng bắn tại Syria.
Theo tuyên bố chung, các nước nhất trí thành lập một cơ chế ba bên.
Để giám sát và đảm bảo việc thực thi đầy đủ lệnh ngừng bắn.
Ngăn chặn mọi hành động khiêu khích và xác định mọi phương thức thực hiện lệnh ngừng bắn.
Tuyên bố cũng nêu rõ Nga, Iran, Thổ Nhĩ Kỳ ủng hộ các nhóm đối lập vũ trang tham gia vòng đàm phán chính trị tiếp theo.
Dưới sự bảo trợ của Liên Hợp Quốc ở Geneva, Thụy Sĩ vào ngày 8 tháng 2 tới.
Đánh giá về cuộc hòa đàm tại Astana, phái đoàn chính phủ Syri gọi đây là một thành công.
Trong khi đó, phe đối lập cho rằng các cuộc đàm phán không đạt được tiến triển đáng kể nào để củng cố lệnh ngừng bắn tại Syri.
Sau khi tân Tổng thống Mỹ Donald Trump ký sắc lệnh đưa Mỹ rút khỏi Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Nhiều nước trong hiệp định như là Nhật, Úc và New Zealand cho biết họ sẽ quyết tâm thực thi hiệp định này dù không có Mỹ.
Thủ tướng Úc Malcolm Turnbull cho biết ông đã thảo luận với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Thủ tướng New Zealand Bill English và Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long về khả năng tiếp tục triển khai Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP trong điều kiện không còn Mỹ.
Việc không có Mỹ tham gia vào TPP là một tổn thất lớn, không có gì nghi ngờ về điều đó.
Tuy nhiên, chúng ta sẽ không từ bỏ, nhất là còn có khả năng Trung Quốc sẽ gia nhập vào TPP. For the TPP to proceed without the United States, and I've had.
Việc Mỹ rút khỏi TPP tạo ra một khoảng trống khó bù đắp.
Về phía 11 nước còn lại, nếu các nước vẫn muốn duy trì hiệp định.
Họ phải tiến hành đàm phán lại bởi theo thỏa thuận trước đó.
TPP chỉ có hiệu lực nếu được ít nhất 6 nước phê chuẩn trước tháng 2 năm 2018.
Và các nước này phải đóng góp ít nhất 85% GDP trong khối, tức là không thể thiếu Mỹ hoặc Nhật.
Bước thứ hai là tìm kiếm một quốc gia thay thế Mỹ.
Về phía Mỹ, giới phân tích cho rằng nước này sẽ chọn đàm phán hiệp định song phương.
Bởi với mục tiêu nước Mỹ là trên hết, chính quyền của ông Donald Trump sẽ tìm cách tạo sức ép đối với từng nước riêng lẻ.
Hiện Mỹ đã có hiệp định tự do thương mại với 4 trên 11 nước.
Trong TPP, Mỹ có thể dùng nền tảng TPP để đàm phán nốt với các nước còn lại.
Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cho biết nước này muốn đối thoại với chính quyền mới của Mỹ.
Để giải quyết tranh chấp và phát triển quan hệ trên cơ sở tôn trọng lợi ích cốt lõi của mỗi bên.
Phát biểu tại tiệc chiêu đãi nhân dịp Tết Nguyên đán.
Ông Vương Nghị cho biết xu hướng tương lai của quan hệ Trung Mỹ rất được chú trọng.
Trong bình luận đăng trên trang web riêng của Bộ Ngoại giao Trung Quốc tối qua.
ông khẳng định trung quốc sẵn sàng đối tượng với mỹ
Đối thoại với chính quyền mới của Mỹ trên cơ sở tuân thủ nghiêm ngặt nguyên tắc một Trung Quốc.
Và tôn trọng các lợi ích cốt lõi của mỗi bên.
Ông còn nhấn mạnh Trung Quốc sẵn sàng gia tăng sự tin tưởng lẫn nhau.
Tập trung hợp tác, xử lý và kiểm soát các tranh chấp.
Cũng như thúc đẩy sự phát triển lành mạnh các mối quan hệ Trung Mỹ.
Trước đó, tân Tổng thống Mỹ trước khi nhậm chức từng bày tỏ hoài nghi nguyên tắc một Trung Quốc.
Hôm qua, Tòa án tối cao nước Anh đã đưa ra phán quyết về vụ tranh tụng.
Gây chấn động liên quan đến việc ra khỏi Liên minh châu Âu của nước này.
Theo đó, thì chính phủ nước này sẽ cần thông qua một cuộc bỏ phiếu tại nghị viện.
Để bắt đầu kích hoạt điều 50 Hiệp ước Lisbon vào tháng 3 năm nay theo kế hoạch.
Với số phiếu phủ quyết là 8 trên tổng số 11 phiếu.
Các thẩm phán đã chính thức bác bỏ đơn kháng cáo của chính phủ Anh lên tòa án tối cao nước này.
Khẳng định quyền quyết định của Quốc hội Anh trong việc kích hoạt Brexit.
Phán quyết của tòa bao gồm việc diễn ra một cuộc bỏ phiếu cho dự luật mới.
Do chính phủ.
Đưa ra tại nghị viện nhằm cho phép chính thức tiến hành việc rời EU.
Tuy nhiên, kết quả bỏ phiếu sẽ không có tiếng nói của Hội đồng Nghị viện Scotland.
Xứ Wales và Bắc Ireland, thủ hiến Scotland.
Bà Nicola Sturgeon cho rằng sự can thiệp của Scotland trong các vấn đề của Liên hiệp Vương quốc Anh.
Đã không được tôn trọng và đặt lại câu hỏi về việc giành lại quyền tự do về tay người dân xứ này.
Người phát ngôn của Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas đã chỉ trích kế hoạch mới nhất.
Nhằm xây dựng các nhà định cư mới mà Israel công bố ngày hôm qua.
Cho rằng đây là đòn giáng mạnh vào tiến trình hòa bình khu vực.
Đồng thời sẽ thúc đẩy chủ nghĩa cực đoan và khủng bố.
Người phát ngôn Dene khẳng định quyết định xây nhà định cư của Israel không đếm xỉa đến sự phản đối của quốc tế.
Đối với hoạt động định cư, đồng thời kêu gọi cộng đồng quốc tế có lập trường đúng đắn và nghiêm túc đối với Israel.
Bên cạnh đó, phía Palestine cho rằng các khu định cư này sẽ hủy hoại các triển vọng về hòa bình trong khu vực.
Bằng việc chiếm trọn vùng đất nơi họ hy vọng có thể thiết lập một nhà nước độc lập.
Trong diễn biến khác cùng ngày, các nguồn tin an ninh từ dải Gaza cho biết xe tăng Israel.
Ở khu vực giáp danh với Gaza đã tấn công một chốt quân sự của phong trào Hồi giáo Hamas.
Sau khi các phần tử vũ trang này nổ súng vào lực lượng Israel.
Hôm qua, Pakistan đã thử thành công một tên lửa đất đối đất mới có khả năng mang đầu đạn hạt nhân.
Nguồn tin quân đội Pakistan cho biết đây là vụ thử tên lửa thứ hai của nước này trong vòng một tháng qua.
Tên lửa có tên Ababel có thể đánh trúng mục tiêu ở cự ly 2.200 cây số.
Tên lửa mới này cũng có thể mang nhiều loại đầu đạn và tránh sự phát hiện của radar.
Trước đó, Pakistan đã lần đầu thử tên lửa dẫn đường bắn từ tàu ngầm vào ngày 10 tháng 1 vừa qua.
Trong khi đó, Ấn Độ năm ngoái cũng thử nghiệm hệ thống đánh chặn tên lửa đạn đạo do nước này tự chế tạo.
Các phương tiện truyền thông Ấn Độ cho biết, về lý thuyết hệ thống đánh chặn này có khả năng đối phó.
Với các tên lửa mang đầu đạn hạt nhân.
Các vụ thử càng làm gia tăng căng thẳng giữa Ấn Độ và Pakistan.
Hai quốc gia láng giềng có sở hữu vũ khí hạt nhân.
các quốc gia láng giềng có sở hữu vũ khí hạt nhân